Như vậy, so với một tuần trước đó, thành phố Hà Nội tăng mạnh số xã phường thị trấn vùng cam.
Từ 74 lên 326 xã phường thị trấn, tăng 252 địa phương.
Số địa phương vùng xanh giảm mạnh từ 283 xuống còn 66, giảm 217 địa phương.
Số địa phương vùng vàng cũng giảm từ 222 xuống còn 187, giảm 35 địa phương.
Phát biểu ít ngày trước, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết.
Số ca mắc mới tại Hà Nội sẽ đạt đỉnh trong một thời gian ngắn tới đây.
Theo báo cáo của thành phố Hà Nội, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện.
Trong đó biến thể BA.2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện ca mắc COVID-19 chủng Omicron.
Do đó, Hà Nội yêu cầu xây dựng phương án khi ca nhiễm tiếp tục tăng.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản phương án.
Biện pháp khi số ca Covid-19 và số ca chuyển nặng tăng cao trong.
Thời gian tới cho Sở Y tế để kịp thời tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 tới người dân.
Trong đó tập trung vào các nội dung thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Hạn chế tụ tập đông người không cần thiết, thường xuyên theo dõi sức khỏe.
Trang bị kiến thức khi nhiễm COVID-19 và điều trị tại nhà.
Nhận biết các dấu hiệu khi chuyển nặng để liên hệ với các cơ sở y tế.
Kịp thời hỗ trợ, tránh tâm lý chủ quan hoặc hoang mang lo sợ cực đoan không cần thiết.
Đặc biệt quan tâm đến nhóm đối tượng nguy cơ cao, phụ nữ mang thai.
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, địa phương liên tục ghi nhận 2.000 đến 3.000 ca mắc mới trong những ngày gần đây.
Nhiều bác sĩ đã phản ánh về hiện tượng tái nhiễm COVID-19.
dù đã tiêm đủ 3 mũi vaccine và từng là F.
Họ cũng cho biết điều đáng lo là test nhanh không cho kết quả dương tính.
Trong những ngày đầu mắc bệnh, khiến việc chủ động cách ly gặp khó khăn.
Tạo cơ hội cho virus lây lan mạnh hơn.
Bác sĩ LQM công tác tại một bệnh viện nhi của thành phố Hồ Chí Minh vừa trải nghiệm cảm giác tái nhiễm Covid-19.
Anh đã tiêm đủ 3 mũi vaccine COVID-19 và từng mắc bệnh khi tham gia chống dịch.
Tại bệnh viện giã chiến vào tháng 8 năm hai nghìn.
Tự tin đã phun giáp khi tiêm đủ 3 mũi vaccine và từng là F.
Anh đã không tránh được ngỡ ngàng khi mình đột ngột hai vạch khi test nhanh.
Anh M bị sốt, mệt mỏi 2 ngày, đau đến mức nằm bẹp, đặc biệt đau rát họng.
Mọi công việc kế hoạch bị dẹp bỏ hoàn toàn vì không thể gánh nổi.
Trong thời gian này, anh M cũng theo dõi nhiều bệnh nhân thông qua mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Anh cho hay, đợt này Covid-19 lây lan nhiều hơn, nhanh hơn.
Người lớn mắc bệnh có biểu hiện phổ biến là ho và mệt mỏi.
Trẻ nhỏ hầu hết sốt cao, thậm chí rất cao, đến 40 41 độ trong 2 ngày đầu.
Sau đó giảm dần và hết hẳn.
Bác sĩ M cho hay, đáng mừng là trong gần 500 F chúng tôi theo dõi.
Rất hiếm có ca nặng, ngay cả người ung thư, tiểu đường, huyết áp cao.

Trong khi đó, Hoàng Thọ, một phóng viên tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bất ngờ khi mình trở thành F0 lần hai.
Tháng 12 năm 2021, Thọ nhiễm bệnh và vất vả vì các hội chứng liên quan hậu Covid.
Đến nay sau 3 tháng, anh tiếp tục trải qua cảm giác mệt mỏi.
Nhức người, ho nhiều, dấu hiệu đã nhiễm SARS-CoV-2. Tái nhiễm đang xuất hiện khá dày tại tp hcm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm nhận định.
Tình trạng tái nhiễm hiện nay do biến thể Omicron đã tràn lan trong cộng đồng.
Theo bác sĩ Khanh, về nguyên tắc để xác định một ca tái nhiễm phải thực hiện giải trình tự gen.
Để xác định có hai biến thể khác nhau ở hai lần nhiễm.
Tuy nhiên, việc này phục vụ cho giám sát dịch của giới chuyên môn.
Người dân không cần phải thực hiện vì vừa tốn tiền.
Lại vừa mất thời gian.
Các chuyên gia cho biết, sau khi khỏi bệnh, cơ thể bệnh nhân sẽ sản sinh ra kháng thể chống lại virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, lượng kháng thể được tạo ra có thể không đủ mạnh hoặc tồn tại không đủ lâu.
Sau khoảng một thời gian sẽ suy yếu và mất đi.
Hoặc kháng thể tạo ra khi nhiễm chủng ban đầu không phù hợp để bảo vệ cơ thể trước chủng mới.
Nên người bệnh tái nhiễm với virus mới.
Ngoài ra, người đã tiêm đầy đủ liều vaccine vẫn có thể mắc COVID-19, nghĩa là bị nhiễm đột phá.
Vaccine covid mười chín có hiệu quả phòng ngừa trong thời gian nhất định.
Ngăn chặn diễn tiến nặng hoặc giảm nguy cơ tử vong.
Sau thời gian đó, người dân có thể bị tái nhiễm hoặc nhiễm đột phá là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, dù với biến thể nào, virus SARS-CoV-2 vẫn không thay đổi đường lây và cơ chế lây nhiễm.
Do đó, người dân cần thực hiện nghiêm 5K và tiêm ngừa vaccine theo khuyến cáo của ngành y tế.
Liên quan đến vấn đề COVID-19 như bệnh lưu hành.
Mới đây, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm.
Đã nêu ba lưu ý khi sống chung an toàn với COVID-19.
Có hai từ người ta dùng trong dịch bệnh: đại dịch pandemic hoặc dịch bệnh lưu hành endemic.
Hiện nay, thế giới đang trong giai đoạn chuyển tiếp giữa hai trạng thái đó.
Có quốc gia đã coi Covid-19 là bệnh lưu hành, cũng có nơi vẫn coi đại dịch.
Tùy theo tình hình hiện tại của từng nước, với Việt Nam.
Đã đến lúc tính đến việc xem COVID-19 là dịch bệnh lưu hành.
Và sống chung với nó an toàn nếu hội đủ các điều kiện.
Thứ nhất đó là vaccine.
Nếu vùng đó, tỉnh thành đó tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Người dân đã tiêm đủ 3 mũi thì có thể xem là bệnh lưu hành được rồi.
Hiện giờ, số ca đang tăng nhanh có thể làm cho mọi người hoảng loạn.
Nhưng những điều quyết định nó có thể là bệnh lưu hành hay không.
Đó là bệnh có thể đông nhưng tự hết, không tạo gánh nặng cho khối điều trị hồi sức, tỷ lệ tử vong thấp.
Vài tuần, miễn dịch cộng đồng được tạo nên từ vaccine.
Cộng với miễn dịch tự nhiên từ một lượng người nhất định đã nhiễm và khỏi bệnh.
Số ca sẽ giảm, điều này đã từng thấy với đại dịch cúm H1N1 từ hơn một thập kỷ trước.
Thứ hai, đó là phòng bệnh đúng trong môi trường lao động.
Dịch bệnh lưu hành thì vẫn là dịch bệnh, siết quá thì ảnh hưởng tới kinh tế.
Nhưng nếu chưa gì đã thả hoàn toàn, mặc kệ hết thì cũng ảnh hưởng đến kinh tế.
Thử tưởng tượng, nếu cả dây chuyền sản xuất, cả công ty, cả cơ quan đều đồng loạt bệnh.
Mệt, vậy lấy ai làm việc?
Ngay cả bệnh cảm mức độ nhẹ thì có thể đi làm, nhưng cảm nặng thì cũng phải nghỉ mấy hôm.
Vì vậy, khi đi lang thang ngoài đường mai này có thể không cần thiết phải mang khẩu trang liên tục nữa.
Nhưng chắc chắn trong không gian hẹp kín, đặc biệt là trong môi trường công sở, nhà máy.
Thì vẫn phải mang khẩu trang để tránh tình trạng bệnh cùng lúc.
Làm gián đoạn hoạt động sản xuất trong bối cảnh đang rất cần khôi phục kinh tế.
Thứ ba, lo xa, đúng cách, vừa phải.
Về khoa học, vẫn có các chuyên gia lo ngại rằng SARS-CoV-2 có thể tiếp tục đột biến.
Và các biến thể sau đó có thể không nhẹ như Omicron.
Theo tiến trình tiến hóa thông thường của virus là ngày càng thuần với con người.
Lây nhanh hơn nhưng nhẹ hơn, thì kịch bản đó khó xảy ra, tuy nhiên cũng không phải là hoàn toàn không có khả năng.
Nhưng nếu vì thế mà khư khư phòng thủ như với một đại dịch thì chắc chắn kinh tế không phát triển được.
Điều cần là sự linh hoạt, chuẩn bị phù hợp để ứng phó.
Bây giờ là thời điểm phù hợp để xem COVID-19 như bệnh lưu hành.
Còn tương lai nếu lỡ có kịch bản xấu nào xảy ra thì tái kích hoạt các biện pháp cần thiết cũng không muộn.
Như vậy, theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, coi Covid-19 như bệnh lưu hành có nghĩa là tháo gỡ những hạn chế không cần thiết.
Để không kiềm hãm kinh tế, ngược lại không chủ quan trong môi trường làm việc.
Để tránh trường hợp cả cơ quan, cả phân xưởng bệnh mệt cùng một lúc gây gián đoạn hoạt động.
Do đó, bác sĩ cho biết việc đánh giá COVID-19 tại Việt Nam đã phải là bệnh thông thường hay chưa.
Cũng còn phụ thuộc vào tỷ lệ phủ vaccine mũi ba, các biện pháp phòng dịch tại cơ sở lao động.
Và các kế hoạch ứng phó cụ thể, linh hoạt, phù hợp trong trường hợp xấu xảy đến.
Chỉ khi đảm bảo được ba điều kiện này, Việt Nam mới có thể yên tâm sống chung an toàn với Covid-19. Thưa quý vị.
Mới đây, Bộ Y tế vừa có ý kiến đề xuất Thủ tướng xem xét về việc cho người nhiễm SARS-CoV-2, tức là F0, và trường hợp tiếp xúc gần.
F1 được đi làm trong thời gian cách ly.
Bàn luận về đề xuất này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng đây là một đề xuất hợp lý với tình hình thực tiễn.
Tuy nhiên phải thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh và có điều kiện cụ thể cho F0, F1 đi làm.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, chúng ta đã thực hiện nới lỏng.
Hiện các trường hợp F và F1 nhiều nên có thể gây ra quá tải, không có người làm việc.
Tuy nhiên nới lỏng nhưng chưa thể buông xuôi, thả lỏng, phải chuyển từ việc cấm đoán sang kiểm soát rủi ro.
Ông cho rằng Bộ Y tế đề xuất cho F0, F1 đi làm, nhưng quyết định vẫn phải là các cơ quan, xí nghiệp, địa phương.
Vì nếu không thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh, cả cơ quan đó nhiễm bệnh trở thành F hết thì sẽ không có ai đi làm.
Ông Trần Đắc Phu lưu ý, các F0, F1 đi làm nhưng vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Cụ thể là áp dụng 5K, tối đa có thể kiểm soát được sự lây nhiễm.
Giảm sự lây nhiễm trong cộng đồng càng tốt, mọi người vẫn phải theo dõi sức khỏe.
Nếu có triệu chứng cần xét nghiệm ngay và cần có những biện pháp điều trị cách ly phù hợp.
Với một cơ quan đơn vị xí nghiệp cần có phương án kịch bản như người nào giữ vị trí trọng yếu.
Người nào ở bộ phận nào được sắp xếp cho hợp lý để vừa có nhân lực phục vụ sản xuất, vừa vẫn phải phòng chống được dịch bệnh.
Theo nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, hiện nay chủng Omicron chiếm ưu thế.
Đây là việc không thể cản được.
Nên chấp nhận sự lây lan, có thể cho lây lan để thay thế dần chủng Delta.
Ông Fu nhấn mạnh, chủng Omicron có triệu chứng nhẹ nhưng cũng phải cho lây chậm chứ không phải là ồ ạt.
Dễ dẫn đến quá tải hệ thống y tế, sẽ có nhiều người tử vong và diễn biến nặng.
Chấp nhận cho sự lây lan nhưng phải kiểm soát được.
Ông cũng cho hay, hiện nay chắc chắn COVID-19 sẽ trở thành bệnh lưu hành.
Nhưng thời điểm này thì chưa, vì còn nhiều yếu tố chưa đạt được.
Như việc lây nhiễm không ổn định.
Biến chủng có thể bùng phát không kiểm soát được.
Quá tải hệ thống y tế, làm ảnh hưởng đến xã hội.
Xã hội vẫn phải sử dụng những biện pháp để đáp ứng hơn mức bình thường so với các bệnh truyền nhiễm khác.
Đề cập đến số ca mắc Covid-19 tăng cao hàng ngày tại Hà Nội.
Ông Phu nêu ý kiến, thành phố vẫn đang kiểm soát được.
Nhưng cũng phải tiếp tục thực hiện các giải pháp nhằm hạn chế sự bùng phát mạnh.
Mới đây, vụ việc một trưởng trạm y tế tại Hải Phòng đòi 1,5 triệu tiền ký giấy cho F0 đi viện.
đang gây bức xúc trong dư luận.
Theo phân tích của luật sư, đây là sự việc nghiêm trọng, có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Vậy trưởng trạm này có thể bị nghiêm trị theo luật nào?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Mới đây, trưởng trạm y tế phường Trại Cau, quận Lê Chân, Hải Phòng.
Bị tố đòi 1,5 triệu đồng mới ký giấy cho F, sức khỏe yếu, đi viện.
Đến ngày 5 tháng 3, sau khi truyền thông lên tiếng, trưởng trạm y tế phường Trại Cau.
Nguyễn Sĩ Hùng đã mang 1,5 triệu đồng đi trả.
Trao đổi về vụ việc này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho rằng.
Đây là sự việc nghiêm trọng ảnh hưởng đến uy tín của ngành y tế và có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ công tác với trưởng trạm y tế.
Đồng thời đề nghị cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ.
Theo luật sư, điều trị COVID-19 được thực hiện miễn phí theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Và các văn bản dưới luật có liên quan.
Người bệnh không phải nộp bất cứ một khoản chi phí nào khi khám chữa phải điều trị covid mười chín.
Tại Việt Nam. Pháp luật cũng nghiêm cấm bác sĩ, nhân viên y tế nhận tiền của người nhà bệnh nhân.
Và bệnh nhân trong quá trình điều trị bệnh.
Tiến sĩ Đặng Văn Cường phân tích. Trường hợp kết quả xác minh cho thấy cán bộ y tế đã có những lời lẽ hành vi.
Có tính chất đe dọa uy hiếp tinh thần của người nhà bệnh nhân như từ chối điều trị nếu như không đưa tiền.
Nói ra tình trạng nguy hiểm của bệnh nhân để yêu cầu người nhà đưa tiền.
Khiến người nhà bệnh nhân sợ hãi phải đưa tiền, thì đây được xác định là hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Dù số tiền chiếm đoạt dưới 2 triệu đồng, người đe dọa uy hiếp tinh thần của người nhà nạn nhân.
Để lấy tiền sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015 với chế tài là phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trường hợp kết quả xác minh chưa đủ căn cứ để xử lý về tội cưỡng đoạt tài sản.
Nhưng có căn cứ cho thấy cán bộ y tế đã có hành vi ép buộc người nhà bệnh nhân phải đưa 2 triệu đồng.
Mới cho phép chuyển viện, cấp cứu cho bệnh nhân nhiễm COVID-19 thì đây là hành vi ép buộc đưa hối lộ.
Hành vi này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội nhận hối lộ.
Theo Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015, cho dù số tiền thực tế nhận là chưa đến 2 triệu đồng.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy người nhận số tiền là nhận hối lộ chưa đến 2 triệu đồng.
Chưa từng bị kết án, chưa từng bị phạt hành chính về hành vi này.
Thì có thể sẽ bị phạt hành chính mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu trường hợp mới nhận số tiền.
Chưa đến 2 triệu đồng nhưng mong muốn sẽ nhận đủ số tiền từ 2 triệu đồng trở lên.
Và tiếp tục vòi vĩnh gia đình nạn nhân thì sẽ bị xử lý hình sự về tội nhận hối lộ.
Thưa quý vị, đây là một sự việc đáng buồn cho ngành y tế.
Khi đại đa số các bác sĩ, nhân viên y tế đều hết lòng vì người bệnh.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Thì vẫn có những con sâu làm rầu nồi canh, lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Trên nỗi sợ hãi của người bệnh, trên uy tín của các y bác sĩ đang ngày đêm chống dịch.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đón người Việt Nam từ Ukraine về nước.
Là ưu tiên cao nhất và là công tác cần được đặc biệt quan tâm.
Do đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch trong nước.
Mới đây, Sở Y tế tp Hà Nội đã gấp rút gửi văn bản về quy định phòng chống dịch.
Đối với kiều bào nhập cảnh.
Sở Y tế thành phố Hà Nội vừa có văn bản phúc đáp Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 cho công dân Việt Nam và thân nhân.
Từ Ukraine về nước.
Văn bản do Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội Trần Văn Trung ký nêu rõ.
Việc bảo hộ đưa người Việt Nam cùng thân nhân cư trú tại Ukraine về nước.
Trên cơ sở nguyện vọng của họ trong bối cảnh đang có chiến sự tại quốc gia này.
Là một việc làm nhân đạo khẩn cấp và cần được ưu tiên.
Về đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh đi trên.
Các chuyến bay sơ tán người Việt và thành viên đại gia đình tại Ukraine.
Do cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, Sở Y tế tp Hà Nội nhất trí việc.
Không yêu cầu xét nghiệm sars cov hai.
Và có xác nhận đã tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín hoặc đã khỏi covid mười chín.
Trước khi lên các phương tiện vận chuyển về Việt Nam nhập cảnh tại Hà Nội.
Tuy nhiên, người nhập cảnh phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trong suốt quá trình di chuyển và các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về việc phòng chống COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Bên cạnh đó, Sở Y tế thành phố Hà Nội cũng đề nghị Cục lãnh sự thông báo.
Cho các công dân Việt Nam và thân nhân sơ tán về nước, chủ động liên hệ.
Với y tế địa phương nơi cư trú để thực hiện việc theo dõi và xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Về việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình về nước trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine.
Các cơ quan chức năng dự kiến tổ chức trước mắt hai chuyến bay sơ tán công dân ở Ukraine.
Chuyến bay đầu tiên cất cánh ngày 7 tháng 3 mang số hiệu VN88 của Vietnam Airlines.
Dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest, Romania.
Hạ cánh tại sân bay Hà Nội vào lúc 11 h 30 ngày 8 tháng 3.
Chuyến bay thứ hai cất cánh ngày 9 tháng 3 mang số hiệu QH9066 của Bamboo Airways.
Dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Warsaw, Ba Lan.
Hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào lúc 2 giờ 15 phút ngày 10 tháng 3.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Khi thế giới bước sang năm thứ ba của đại dịch COVID-19, giới khoa học vẫn không ngừng nghiên cứu và.
Về hướng tiến hóa mới của biến thể nCoV.
Liệu COVID-19 có thể lây nhiễm ở nhiều loài động vật hơn chúng ta đã biết?
Xâm nhập trở lại con người, mang đến các biến thể mới và nguy hiểm hay không?
Khi thế giới bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19, giới khoa học vẫn không ngừng nghiên cứu về virus SARS-CoV-2.
Để hiểu điều gì xuất hiện tiếp theo.
Nhiều người lo lắng rằng thế hệ virus mới có khả năng xuất hiện không phải từ con người mà là từ động vật.
Tiến sĩ Jeff Taubenberger.
Phó trưởng phòng thí nghiệm các bệnh truyền nhiễm tại Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Mỹ.
Nói rằng có hàng trăm, hàng nghìn loại virus corona ở nhiều loài động vật.
Các phân tích cho rằng virus corona đã gây bệnh cho chồn, chuột đồng.
Ở Bắc Mỹ, virus gây bệnh cho hươu đuôi trắng hoang dã.
Khi lây nhiễm cho nhiều loài hơn, virus tiếp tục phát triển không ngừng.
Hiện các nhà nghiên cứu đang tự hỏi liệu virus corona có thể xâm nhập vào nhiều loài hơn những gì mà chúng ta đã biết.
Và trở lại lây nhiễm cho con người, mang đến các biến thể mới và nguy hiểm hay không?
Tiến sĩ Taubenberger cho biết, nếu có thể lây nhiễm sang các loài khác, virus sẽ phát triển theo cách mới.
Đó có thể là một biến thể rất khác với những gì mà chúng tôi đã tiếp xúc.
Khi Covid-19 lây nhiễm sang nhiều loài và ngày càng phát triển.
Các chuyên gia đang tập trung vào việc tìm ra một loại vaccine COVID-19 chống lại nhiều biến thể.
Các nhà khoa học tại Viện Nghiên cứu Quân đội Walter Reed.
Đang thử nghiệm loại vaccine đa năng như vậy trên người.
Trước đó, bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới.
Nói, biến thể tiếp theo sẽ dễ lây lan hơn vì phải vượt qua những loại đang được lưu hành.
Tuy nhiên, câu hỏi lớn là liệu các biến thể trong tương lai có nghiêm trọng hơn hay không?
Bà Kerkhove nói, chúng tôi hy vọng không phải như vậy, nhưng không có gì đảm bảo cho điều đó.
Trong bối cảnh chiến lược không Covid đang để lộ các điểm yếu tại Hồng Kông, Trung Quốc đại lục cho biết.
Nước này có thể điều chỉnh các biện pháp hạn chế và chính sách chống COVID-19 phù hợp với phát triển kinh tế.
Song các chuyên gia khuyến cáo thận trọng vì số ca nhiễm sẽ gia tăng.
Trung Quốc mới đây cho biết nước này vẫn theo đuổi chiến lược không Covid.
Song sẽ điều chỉnh các biện pháp hạn chế phù hợp với phát triển kinh tế.
Đến nay, chiến lược không Covid-19 của Trung Quốc đã phát huy hiệu quả ở phương diện chống dịch.
Nước này báo cáo dưới 154.000 ca nhiễm và 5.200 trường hợp tử vong.
Con số tương đối nhỏ so với.
Các nước phát triển.
Với chính sách không Covid, Trung Quốc xét nghiệm hàng loạt.
Truy vết tiếp xúc, cách ly khu vực có người nhiễm bệnh, hạn chế đi lại trong nước và quốc tế.
Đồng thời phong tỏa toàn bộ thành phố dù chỉ ghi nhận một vài.
Chiến lược này đã giúp cho Trung Quốc dập mọi đợt dịch cho đến nay.
Kể cả khi Omicron lây lan từ giữa tháng 1.
Song các đợt bùng phát xảy ra ngày một thường xuyên, biến chủng lan rộng.
Khi biến chủng dễ dàng lây lan xâm nhập đất nước.
Chính sách không Covid trở thành áp lực đối với kinh tế xã hội.
Giới chức Trung Quốc buộc phải cân nhắc các phương án để cùng tồn tại với virus như phần còn lại của thế giới.
Đây là một quyết định quan trọng cần được tiến hành cẩn thận.
Trung Quốc muốn tránh khỏi kịch bản COVID-19 bùng phát đột ngột như Hồng Kông.
Nơi đã báo cáo hơn 34.000 ca nhiễm mới và 87 trường hợp tử vong chỉ trong ngày 28 tháng 2.
Và số ca mắc tiếp tục tăng một cách nhanh chóng.
Giang Dong Hoang, chuyên gia y tế toàn cầu tại Hội đồng quan hệ đối ngoại.
Tin rằng Trung Quốc sẽ đưa ra các biện pháp linh hoạt hơn vào đầu tháng 3.
Các chuyên gia dịch tễ cho rằng Trung Quốc đối mặt với làn sóng lây nhiễm.
Giữa bất kỳ quá trình điều chỉnh chiến lược chống dịch nào.
Những khu vực thiếu bệnh viện hoặc bác sĩ đa khoa sẽ sớm quá tải.
Cạn kiệt nguồn lực y tế vì cả những người triệu chứng nhẹ cũng đi khám.
Tỷ lệ tiêm chủng nước này ở mức cao là 87%, hơn 550 triệu người đã tiêm liều tăng cường, song độ phủ vaccine ở người già còn thấp, đặc biệt là tại vùng.
Nhiều người dự đoán các nhà lãnh đạo Trung Quốc sẽ điều chỉnh chính sách chống dịch.
các chuyên gia dịch tẩy cho rằng trung quốc sẽ đưa ra các biện pháp linh hoạt
Có nghĩa là số F nói chung sẽ tăng lên và có khả năng đem lại cơ hội.
Cho biến chủng mới xuất hiện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Và cập nhật thêm những tin tức mới nhất gửi tới quý vị.
Trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.